Mặc dù bão số 10 không ảnh hưởng trực tiếp, nhưng Thừa Thiên Huế vẫn chịu thiệt hại nặng nề về nhà cửa, tài sản hoa màu, cây công nghiệp.
Đã có gần 800 ngôi nhà, cơ sở hạ tầng bị lốc xoáy làm tốc mái hoàn toàn hoặc một phần.
Theo đó đã có hàng nghìn cây xanh, hệ thống biển hiệu và nhiều tài sản khác bị gãy đổ.
Gần 800 ngôi nhà dân, trường học, hàng quán, cửa tiệm bị lốc xoáy hủy hoại hư hỏng.
Nặng nhất là địa bàn thị xã Hương Thủy với hơn 500 nhà tại ba phường xã Thủy Dương, Thủy Phương và Thủy Thanh.
Huyện miền núi A Lưới có trên 200 nhà, huyện Phong Điền gần 40 nhà.
Lốc xoáy cũng xảy ra bất ngờ tại phường An Đông, thành phố Huế vào đêm 14 tháng 9, làm hư hỏng 31 nhà dân.
Địa bàn này bị cúp điện kéo dài khoảng từ 20 h 40 phút tối 14 cho đến 15 h 30 chiều 15 tháng 9.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đang chỉ đạo Ban chỉ huy quân sự các huyện, thị xã, thành phố Huế.
Và các đơn vị trực thuộc chuẩn bị lực lượng thường trực, trang thiết bị trực 24 trên 24 giờ để phòng tránh.
Đồng thời phối hợp với lực lượng công an, biên phòng và các sở ngành trong tỉnh tập trung khắc phục hậu quả bão số 10.